Hạn hán kéo dài đã và đang gây ra rất nhiều hệ lụy trên địa bàn vùng ngọt tỉnh Cà Mau.
Trước tình hình trên, người đứng đầu chính quyền tỉnh phải công bố tình huống khẩn cấp hạn hán cấp độ 2.
Tại vùng ngọt hóa thuộc huyện Trần Văn Thời và U Minh.
Theo quyết định, lãnh đạo tỉnh yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện U Minh và Trần Văn Thời.
Huy động mọi nguồn lực triển khai ngay phương án ứng phó theo kịch bản ứng phó với rủi ro thiên tai.
Triển khai ngay các biện pháp bảo đảm cung cấp đủ nước sinh hoạt cho người dân.
Phối hợp cùng các địa phương trong vùng công bố tình huống khẩn cấp.
Tiến hành kiểm tra gia cố, xử lý kịp thời các sự cố công trình ngăn mặn, bảo vệ sản xuất.
Lựa chọn giải pháp và tổ chức triển khai các công trình khẩn cấp ứng phó hạn hán trong vùng thiên tai đúng theo quy định hiện hành.
Đến thời điểm hiện tại, hạn hán đã làm thiệt hại hơn 18.000 ha lúa tại Cà Mau.
Hơn 60% diện tích rừng tràm bị khô hạn, cảnh báo cháy cấp độ 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Hơn 900 vị trí sụt lún ven kênh rạch và đường giao thông.
Tám vị trí công trình ngăn mặn vùng ngọt bị soi mọi dò dỉ đáy.
Cho đến nay đã có 5 tỉnh tuyên bố tình trạng khẩn cấp về hạn mặn là Kiên Giang, Bến Tre, Tiền Giang, Cà Mau và Long An.